Xin kính chào quý vị và các bạn.
Theo nhận định của các chuyên gia thời tiết, do hội tụ gió kết hợp với giải mây rông.
Nên mưa lớn ở Bắc Bộ có khả năng sẽ kéo dài đến khoảng ngày ba tháng 8.
Mưa tập trung vào chiều tối và đêm.
Trong mưa rông có khả năng xảy ra lốc sét, mưa đá và gió giật mạnh.
Nguy cơ cao xảy ra lũ quét, sạt lở đất tại các tỉnh vùng núi và ngập úng tại các khu vực trũng thấp.
Do có mưa nên trong 3 ngày tới nhiệt độ tại các tỉnh thành phía Đông Bắc Bộ không cao, phổ biến từ 24 đến 34 độ.
Tương tự tại các tỉnh thành phía Tây Bắc Bộ trong 3 ngày tới cũng phổ biến có mưa rông lúc chiều tối.
Cục bộ có nơi xảy ra các hiện tượng thời tiết cực đoan như tố lốc và gió giật mạnh.
Ngoài ra mưa lớn nhiều ngày cũng khiến nguy cơ xảy ra lũ quét, sạt lở đất bị đẩy lên cao, người dân cần hết sức cảnh giác.
Còn về nhiệt độ, nền nhiệt tại đây cũng dễ chịu hơn so với những ngày nắng nóng vừa qua, cao nhất trong ngày ở ngưỡng 30 ba mươi ba độ.
Lui xuống khu vực các tỉnh từ Thanh Hóa đến Thừa Thiên Huế.
Trong hôm nay và ngày mai có mưa rào và rông rải rác lúc chiều tối.
Mưa rông tập trung ở phần phía bắc khu vực, sau mưa giảm dần.
Còn về nhiệt độ, nền nhiệt trên khu vực vẫn khá cao, trưa chiều đạt ngưỡng 34 ba mươi bảy độ, có nơi cao hơn và có nắng nóng gay gắt.
Các tỉnh từ Đà Nẵng đến Phú Yên trong 3 ngày tới có mưa rông rải rác.
Riêng Ninh Thuận, Bình Thuận, cục bộ có mưa vừa mưa to.
Đề phòng nguy cơ xảy ra lũ quét, sạt lở đất tại khu vực vùng núi và ngập úng tại các khu vực trũng thấp.
Tuy chiều tối có mưa rông nhưng ban ngày tại đây vẫn có nắng nhiều, khiến nền nhiệt khá cao, ngày đêm giao động trong khoảng 24 đến 36 độ.
Ở phía nam khu vực Tây Nguyên do vẫn chịu ảnh hưởng của đới gió Tây Nam có cường độ trung bình đến mạnh.
Nên về chiều tối tiếp tục có mưa vừa mưa to, có nơi mưa rất to và rông mạnh.
Còn ban ngày vẫn còn nắng yếu gián đoạn với nhiệt độ ban trưa tại đây giao động từ 26 đến 29 độ.
Các tỉnh thành Nam Bộ trong 3 ngày tới, tại đây cũng chịu tác động của gió mùa Tây Nam có cường độ trung bình đến mạnh.
Nên tiếp tục duy trì mưa rông mạnh.
Cục bộ có nơi mưa vừa đến mưa to kèm theo tố lốc và gió giật mạnh nguy hiểm.
Về nhiệt độ, nền nhiệt tại đây vẫn giao động trong khoảng 23 ba mươi một độ.